Tại thành phố Đà Nẵng, khi các cửa ngõ ra vào trung tâm thành phố đều được kiểm soát chặt chẽ.
Thì lại xuất hiện tình trạng xe khách ngang nhiên trả khách trên tuyến đường tránh.
Bằng cách này thì nhiều người dân từ địa phương khác đã trốn khai báo y tế khi di chuyển vào thành phố.
Tình trạng này đang được lực lượng cảnh sát giao thông cửa ô thành phố Đà Nẵng kiên quyết xử lý.
Ngăn chặn một cách triệt để mầm bệnh xâm nhập vào nội thành.
Khi vắng bóng lực lượng chức năng, tình trạng trả khách ven tuyến đường tránh Nam Hải Vân lại tái diễn.
Nhiều người tiếp tục đi dọc theo tuyến quốc lộ, chờ đợi người đón để đi vào thành phố.
Còn đây là hình ảnh người dân từ các tỉnh phía Bắc vào Đà Nẵng làm việc.
Tìm cách theo đường mòn lối mở vào thành phố nhằm trốn khai báo y tế.
Được tổ tuần lưu trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn đưa về chốt kiểm dịch.
Thực trạng này đã và đang diễn ra, tiềm ẩn nguy cơ dịch bệnh xâm nhập từ bên ngoài vào thành phố. Có những cái hiện tượng các cái phương tiện này trả khách không đúng quy định, và trong đó đặc biệt là những khách ở các cái vùng dịch theo như trong cái quy định của Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố. Thì đối với lại các cái phương tiện mà qua địa bàn thành phố Đà Nẵng mà không chấp hành cái việc phòng chống.
Bệnh Covid-19 trả khách không đúng nơi quy định thì lực lượng cảnh sát giao thông xử lý và yêu cầu.
Là các đối tượng và người phải lên xe và đi ra khỏi vùng dịch.
Từ ngày 29 tháng 5 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng đã nhắc nhở.
Lập biên bản xử lý 200 trường hợp xe khách, xe ô tô dừng đỗ, trả khách không đúng quy định.
Di chuyển 300 người có nhu cầu vào thành phố về các chốt kiểm dịch để khai báo y tế.
Cấm chốt cố định 24/24, lực lượng cảnh sát giao thông còn nỗ lực tuần tra lưu động.
Trên tuyến vành đai để kịp thời phát hiện, ngăn chặn các trường hợp trốn khai báo y tế.
Đồng thời lồng ghép công tác kiểm soát, tuyên truyền chủ các phương tiện.
Về quy định phòng chống dịch trong hoạt động vận tải.
Bên công ty và nhà xe cũng chấp hành là chở 20 người và giãn cách nhau trong xe là 2 mét.
Để phòng chống Covid.
Nhà xe cũng không chở quá để đảm bảo cho cộng đồng người dân.
Trong thời gian vừa qua thì trạm cửa ô Hòa Nhơn cũng như là trạm cửa ô Hòa Hiệp.
Đã tích cực huy động lực lượng tối đa cũng như là tăng cường lực lượng của phòng cảnh sát giao thông.
Trên thành phố xuống để mà tuần tra lưu động.
Qua đó phát hiện nhiều trường hợp là đón trả khách không đúng nơi quy định.
Qua đó thì đã xử phạt tài xế cũng như nhà xe.
Cơ quan cảnh sát giao thông cũng khuyến cáo người dân là nếu mà từ những địa phương khác.
Có nhu cầu về thành phố Đà Nẵng thì nên thành khẩn đến khai báo tại các chốt kiểm dịch.
Để được sự hướng dẫn ưu việt nhất của ngành y tế cũng như các cơ quan chức năng.
Ngày trôi qua, Đà Nẵng không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng.
Cuộc sống của người dân bước vào trạng thái bình thường mới.
Khi các hoạt động thiết yếu được mở cửa trở lại.
Quan điểm của thành phố là nới lỏng bên trong, kiểm soát chặt chẽ bên ngoài.
Tuy nhiên không cực đoan ngăn sông cấm chợ.
Vậy nên người dân các tỉnh thành khác.
Nhu cầu vào Đà Nẵng cần phải thực hiện nghiêm theo quy định phòng chống dịch Covid-19 tại địa phương.